Không lấy phiếu tín nhiệm đối với người đã có thông báo nghỉ công tác chờ nghỉ hưu hoặc được bổ nhiệm, bầu cử trong năm lấy phiếu tín nhiệm.
Đó là một trong những nội dung trong dự thảo nghị quyết của Quốc hội vừa được thông qua trong chiều nay.
Với 470 đại biểu tham gia biểu quyết tán thành, chiếm 95,14% tổng số đại biểu.
Quốc hội đã biểu quyết thông qua nghị quyết về việc lấy phiếu tín nhiệm, bỏ phiếu tín nhiệm đối với người giữ chức vụ do Quốc hội, Hội đồng Nhân dân bầu hoặc phê chuẩn.
Nghị quyết nêu rõ, kết quả lấy phiếu tín nhiệm được sử dụng để đánh giá cán bộ, làm cơ sở cho công tác quy hoạch, điều động, bổ nhiệm.
Giới thiệu cán bộ ứng cử, miễn nhiệm và thực hiện chế độ chính sách đối với cán bộ.
nghị quyết nêu rõ kết quả lấy phiếu tín nhiệm được sử dụng để đánh giá cán bộ làm cơ sở cho công tác quy hoạch điều động bổ nhiệm
Thì cơ quan có thẩm quyền sẽ tiến hành bỏ phiếu tín nhiệm.
Người được lấy phiếu tín nhiệm có từ 2 phần 3 tổng số phiếu đánh giá tín nhiệm thấp trở lên.
Thì trình Quốc hội, Hội đồng Nhân dân tiến hành miễn nhiệm tại kỳ họp đó hoặc kỳ họp gần nhất.
Nghị quyết gồm 22 điều và có hiệu lực từ ngày 1 tháng 7 năm 2023.
Sáng nay tại thôn Liên Sơn, xã Sơn Hàm, huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh.
Bộ Công an phối hợp với tỉnh Hà Tĩnh và các doanh nghiệp đã tổ chức lễ khởi công.
Trao tặng nhà mẫu và kinh phí hỗ trợ xây 1.000 ngôi nhà cho các hộ nghèo, khó khăn về nhà ở trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh.
Tham dự có đồng chí Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Nhằm hỗ trợ các hộ nghèo, gia đình khó khăn về nhà ở trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh.
Bộ Công an vận động hỗ trợ kinh phí xây dựng 1.000 căn nhà cho các hộ dân.
Qua đó, góp phần giúp người dân có chỗ ở ổn định hơn, yên tâm lao động, sản xuất, phấn đấu vươn lên trong cuộc sống.
Nguồn kinh phí do Bộ Công an vận động từ các doanh nghiệp, nhà tài trợ hơn 50 tỷ đồng, mỗi căn nhà trị giá 50 triệu đồng. Anh.
Phát biểu tại buổi lễ, Thượng tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Trong những năm qua, thực hiện chủ trương chung của Đảng và Nhà nước, Bộ Công an luôn tập trung hướng tới công tác an sinh xã hội.
Chăm lo, nâng cao chất lượng cuộc sống người nghèo, người gặp khó khăn trên địa bàn cả nước.
Sau khi hoàn thành hai ngôi nhà mẫu tại huyện Hương Sơn, Bộ Công an phấn đấu sẽ hoàn thiện 1.000 ngôi nhà tình nghĩa.
Trao tặng cho các hộ dân nghèo, hộ khó khăn về nhà ở tại 13 huyện, thành phố, thị xã trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh vào dịp lễ Quốc khánh năm 2023.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Lương Tam Quang gửi lời cảm ơn sự đồng lòng.
Giúp sức của các nhà hảo tâm, nhà tài trợ. Chúc mừng các hộ gia đình được hỗ trợ nhà ở trong dịp này.
Tại buổi lễ, các nhà tài trợ đã trao kinh phí hỗ trợ xây dựng 1.000 căn nhà cho hộ nghèo, khó khăn về nhà ở trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh.
Và Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Hà Tĩnh đã tiếp nhận kinh phí.
Dịp này, đồng chí Lương Tam Quang cùng các đồng chí lãnh đạo tỉnh Hà Tĩnh đã dự lễ cắt băng khánh thành trụ sở công an xã Sơn Hàm, huyện Hương Sơn.
Cuộc đấu tranh với tội phạm ma túy luôn khó khăn, gian khổ và luôn đối diện với những hiểm nguy khi tội phạm ma túy luôn manh động, liều lĩnh, sẵn sàng.
được chủ tịch nước phong tặng danh hiệu anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân ghi nhận của phóng viên thời sự
Hàng loạt các chuyên án về ma túy được triệt phá.
Vụ, 571 đối tượng, hơn 1.300 bánh heroin, hơn 190.000 viên và gần 600 kg ma túy tổng hợp, 7,5 tấn tiền chất để sản xuất ma túy.
Tám khẩu súng, gần 1.400 viên đạn cùng nhiều tài liệu vật chứng có liên quan.
với sự đấu tranh quốc gia
Quyết liệt của phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy nói riêng và các lực lượng chức năng khác cũng như sự đồng tình ủng hộ của quần chúng nhân dân.
Thì tình hình tội phạm về ma túy trong những năm vừa qua đã giảm một cách là rõ rệt.
Các cái vụ án bắt giữ là cũng ít hơn và số lượng vật chứng về ma túy thu giữ thì cũng đã ít hơn.
Và kể cả số người nghiện ở trong địa bàn khu dân cư là cũng đã giảm rõ rệt.
Điển hình của tỉnh Lạng Sơn so với các tỉnh khác.
Đó là sự phối hợp, hợp tác quốc tế với bên Trung Quốc rất là tốt.
Và Công an tỉnh Lạng Sơn là một cái đơn vị mà đã được biểu dương đi đầu trong việc hợp tác quốc tế.
Là tỉnh biên giới có trên 231 km đường biên tiếp giáp khu tự trị dân tộc Choang, Quảng Tây Trung Quốc.
Với hai cửa khẩu quốc tế, một cửa khẩu song phương, 9 cửa khẩu phụ và hàng trăm đường mòn qua lại biên giới.
Bên cạnh đó, hệ thống giao thông đường bộ, đường sắt thuận tiện.
Lạng Sơn được các đối tượng buôn bán vận chuyển ma túy.
Coi là điểm trung chuyển mặt hàng này từ Trung Quốc về Việt Nam và ngược lại.
Xác định là địa bàn nóng, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Lạng Sơn.
Đã xây dựng các phương án đấu tranh, quyết tâm bóc gỡ các đường dây ma túy từ gốc đến ngọn.
Theo quan điểm chỉ đạo và chủ trương của lãnh đạo bộ, chúng tôi đánh đến tận gốc, đánh tận cùng.
Không đánh khúc giữa, giảm nguồn cầu và triệt nguồn cung.
Và qua đó thì.
Thấm nhuần cái quan điểm ấy thì phòng cảnh sát tội phạm ma túy đã xác lập được những cái chuyên án chung.
Với tổng đội ma túy của Quảng Tây Trung Quốc.
Và từ những cái chuyên án chung đó thì hiệu quả về công tác phòng chống đấu tranh tội phạm ma túy.
Trên tuyến biên giới đã nổi lên rõ rệt.
Tại Lạng Sơn, nhiều địa bàn được đánh giá là điểm nóng về ma túy.
Nhưng những năm gần đây, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã phối hợp với các cấp chính quyền.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền phòng ngừa.
Đưa người nghiện vào cơ.
Cơ sở cai nghiện, triển khai nhiều mô hình cộng đồng phòng chống ma túy.
Nhờ vậy đã góp phần đẩy lùi tệ nạn ma túy trên địa bàn.
Đến nay, toàn tỉnh có 46 trong tổng số 200 xã phường thị trấn không tệ nạn ma túy.
Vượt 5 xã so với chỉ tiêu do Bộ Công an giao.
Cấp ủy chính quyền địa phương rồi người dân trên địa bàn thì cũng rất là thông cảm.
Cũng như là động viên, cũng như là cảm ơn các lực lượng công an, đặc biệt là.
Lực lượng của công an của đội phòng chống ma túy công an tỉnh đã hướng dẫn.
Tạo ra cái môi trường sống an toàn, giữ vững cái an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội trên địa bàn và kiềm chế làm giảm các loại tội phạm.
Đặc biệt là tội phạm ma túy cũng như là các tình hình buôn bán ma túy trên địa bàn.
Bây giờ được giảm hẳn, không có số người nghiện là không tăng.
Bất cứ thành công nào cũng phải trải qua những khó khăn.
Thử thách, nhưng những khó khăn thử thách đó vẫn không làm nhụt chí.
Của mỗi cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Lạng Sơn.
Tập thể ấy vẫn đang hàng ngày hàng giờ đoàn kết, hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Kiên quyết đấu tranh không khoan nhượng với tội phạm về ma túy.
Giữ gìn bình yên, hạnh phúc cho nhân dân.
Thưa quý vị, như chúng tôi đã thông tin chiều nay ngày 23 tháng 6.
Trung tướng Tô Ân Sô, người phát ngôn Bộ Công an.
Đã có cuộc trao đổi với báo chí về kết quả mới nhất vụ khủng bố xảy ra tại huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Vào sáng sớm ngày 11 tháng 6.
Trung tướng Tôn Sô nhấn mạnh.
Tháng 6 năm 2023 thì cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Đắk Lắk.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án khủng bố nhằm chống chính quyền nhân dân.
Che giấu tội phạm, không tố giác tội phạm và tổ chức môi giới cho người khác.
Xuất cảnh, nhập cảnh hoặc ở lại Việt Nam trái phép.
Đã ra các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam đối với 75 bị can.
Về tội khủng bố nhằm chống chính quyền nhân dân, khởi tố 7 bị can về tội không tố giác tội phạm.
Một bị can về tội che giấu tội phạm, một bị can về tội tổ chức môi giới cho người khác xuất cảnh.
Nhập cảnh hoặc ở lại Việt Nam trái phép.
Và cùng ngày thì Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp đã phê chuẩn các quyết định nêu trên.
Đến nay thì Bộ Công an.
Đã thu giữ 23 khẩu súng các loại.
Trong đó có súng quân dụng, súng hơi, súng tự chế.
Và đặc biệt là trong số súng quân dụng thì có cả súng AR-15.
Và thu giữ 2 lựu đạn, 1.199 viên đạn các loại.
15 kíp nổ.
1,2 kg.

Và nhiều các phương tiện thiết bị gây án của các đối tượng.
Với các biện pháp rất là nhanh chóng.
Hiệu quả của lực lượng công an.
Sự ủng hộ, giúp đỡ tích cực của quần chúng nhân dân.
Nhất là trong vận động đầu thú và tham gia truy bắt đối tượng.
Chỉ sau 2 ngày xảy ra vụ việc thì tình hình cơ bản đã ổn định.
Tính đến nay thì đã bắt giữ hầu hết số tham gia.
Và thu giữ vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Dưới sự chỉ đạo rất là quyết liệt của chính phủ, sự vào cuộc của các cấp ủy, chính quyền các tỉnh Tây Nguyên.
Hiện mọi mặt sinh hoạt của tổ chức cá nhân ở các tỉnh Tây Nguyên nói chung và ở tỉnh Đắk Lắk nói riêng.
Đã diễn ra bình thường, tình hình ổn định, an ninh trật tự được đảm bảo.
Bộ Công an đánh giá đây là vụ án khủng bố nhằm chống chính quyền nhân dân, gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Hành vi của các đối tượng gây ra rất là man dợ, mất nhân tính, liều lĩnh, manh động.
Chúng quyết tâm thực hiện tội phạm đến cùng.
Lực lượng công an đã có tài liệu, chứng cứ chứng minh vụ án này.
Xảy ra còn có cái sự hậu thuẫn, chỉ đạo từ một số tổ chức cá nhân ở nước ngoài.
Thậm chí chúng cử.
Đối tượng từ nước ngoài xâm nhập trái phép về Việt Nam để gian dựng, chỉ đạo tấn công khủng bố.
Cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra, làm rõ để xử lý nghiêm minh theo đúng quy định của pháp luật Việt Nam.
Và Bộ Công an Việt Nam cũng rất là mong muốn các nước và bạn bè quốc tế tích cực phối hợp.
Hỗ trợ hợp tác chặt chẽ với Việt Nam trong điều tra xử lý vụ án nói riêng.
Cũng như trong công tác đấu tranh phòng chống khủng bố.